Nhiều năm qua, người nuôi tôm hùm lồng ở tỉnh Phú Yên luôn gặp phải rủi ro do nguồn nước bị ô nhiễm.
Trong khi đó, tôm hùm giống tự nhiên ngày càng khan hiếm, giá tôm thương phẩm không ổn định, người nuôi thường xuyên chịu nhiều rủi ro.
Vịnh Xuân Đài có hơn 13.000 hecta diện tích mặt nước với hơn 1.100 hộ nuôi khoảng 13.300 lồng.
Trên tổng số hơn 15.000 lồng tôm hùm, toàn thị xã Sông Cầu là vùng nuôi tôm hùm bằng lồng lớn nhất tỉnh Phú Yên.
Trong đó xã Xuân Phương, thị xã Sông Cầu là vùng nuôi tôm hùm trọng điểm với hơn 6.000 lồng, sản lượng tôm thương phẩm bình quân hàng năm trên 500 tấn.
Với giá tôm hùm 1,4 triệu đồng một kg, năm 2015, xã Xuân Phương đạt tổng doanh thu hơn 700 tỷ đồng.
Nghề nuôi tôm hùm lồng đã làm đổi đời nhiều ngư dân nơi đây với thu nhập mỗi hộ từ vài trăm triệu đến hơn 1 tỷ đồng một vụ. Nói chung nuôi tôm hùm là nhờ vậy mà cho con ăn học, gia đình sinh sống, nói chung là lời rất cao, nhưng mà điều nó hao hụt. Ngày xưa thì nuôi nó dễ lắm, ví dụ 100 con mình đi về đích á, mình đi mà về tới tôm thịt á thì cũng còn 90 chín mấy.
Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, vừa qua tại nhiều địa phương trong tỉnh đã xảy ra tình trạng tôm hùm chết với số lượng lớn, khoảng 32.433 con, thiệt hại gần 15 tỷ đồng.
Riêng xã Xuân Phương thiệt hại hơn 9 tỷ đồng.
Tôm hùm chết hàng loạt, người nuôi phải bán đổ bán tháo với giá từ 100.000 đồng đến 500.000 đồng một kg, thấp hơn bình thường trên 1 triệu đồng một kg do bị tư thương ép giá. Nguyên nhân tôm chết là do mùa này biển chưa động, không.
tôm hùm chết hàng loạt người nuôi phải bán đồ bán tháo với giá từ một trăm linh đồng đến năm đồng
Họ phải mua tôm giống trôi nổi từ các nước Philippines và Singapore, phần lớn chưa qua kiểm dịch.
Giá cả tôm hùm thịt lên xuống thất thường, không có thị trường ổn định, bị tư thương ép giá, nhất là khi tôm hùm có dấu hiệu nhiễm bệnh do nguồn nước không bảo đảm.

giá cả tôm hùm thịt lên xuống thất thường không có thị trường bị tư thương ép giá nhất là khi tôm hùm có dấu hiệu nhiễm bệnh do nguồn nước không bảo đảm
Nhân tạo, thức ăn tươi gia công và thức ăn công nghiệp, tập huấn cho người nuôi công nghệ nuôi thương phẩm và chế biến sản phẩm tôm hùm.